Đối thoại ASEAN Mỹ diễn ra theo hình thức trực tuyến, tập trung vào các vấn đề hợp tác đối phó COVID-19.
Cũng như an ninh khu vực.
ASEAN và Mỹ nhất trí tiếp tục thúc đẩy triển khai hợp tác hiệu quả.
Thông qua các chương trình hợp tác hiện có, phối hợp chặt chẽ.
Sớm hoàn tất xây dựng kế hoạch hành động ASEAN Mỹ giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
ASEAN hoan nghênh những hỗ trợ kịp thời của Mỹ trong ngăn chặn dịch bệnh.
Khuyến khích Mỹ tích cực ủng hộ và đóng góp cho các sáng kiến của ASEAN về quỹ ứng phó COVID-19.
Và kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp khu vực.
ASEAN hoan nghênh và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp và nhà đầu tư Mỹ hoạt động tại khu vực ASEAN.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực, Mỹ hoan nghênh ASEAN phát huy vai trò trong thúc đẩy hợp tác.
Đối thoại, xây dựng lòng tin ở khu vực, ủng hộ các nỗ lực thực hiện nghiêm túc đầy đủ tuyên bố DOC.
Và xây dựng bộ quy tắc COC hiệu lực, hiệu quả phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS một nghìn.